Mới đưa vào khai thác gần 2 năm, nhưng hồ chứa nước Suối Vực tại huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên có tổng kinh phí 278 tỷ đồng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ và ngân sách địa phương đang có dấu hiệu xuống cấp.
Trong đó, đầu đập chính bị sụt lún nội bộ, ba cửa tràn xả lũ mỗi cửa rộng 8 m với lưu lượng xả lớn nhất là 846 m khối trên giây đều bị rò rỉ mỗi ngày đêm hàng trăm mét khối nước.
Các hạng mục quan trọng khác như dốc nước dài 70 m, rộng 24 m, tường bên trụ pin cũng có dấu hiệu hư hỏng.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Theo quan sát thực tế, hiện tràn xả lũ đang xuất hiện hiện tượng thấm và phun nước.
Mặc dù đơn vị thi công đã xử lý bằng giải pháp bơm keo tại những vị trí thấm, nhưng hiện vẫn bị tái diễn.
Trong khi đó còn xuất hiện những vệt thấm màu trắng trên mặt tràn dốc nước.
Hiện những vị trí thấm này chưa xử lý triệt để, không bảo đảm an toàn.
Và tuổi thọ công trình về lâu dài. Hiện nay thì cái cụm công trình tràn xả lũ thì.
Các cái thiết bị cơ khí và thiết bị vận hành là nó không được đồng bộ, nó có phát ra những cái tiếng kêu bất thường của cái giàn van đóng mở cống, đóng mở tràn, và cái thân tràn, mặt tràn thì có những cái vết sủi bọt của bê tông, kết cấu bê tông bên trong ra và thấm phun nước.
Mặc dù đơn vị thi công và ban quản lý là chỉ đạo cho đơn vị thi công là xử lý triệt để.
Nhưng đến nay hiện tượng này vẫn còn.
Thử ra là cái vấn đề an toàn của cụm công trình tràn xả lũ thì chưa được xử lý triệt để.
Đảm bảo đưa vào vận hành lâu dài.
Theo đơn vị chủ quản là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam.
Hồ Suối Vực đang phục vụ tưới cho cây trồng.
Sửa chữa phải đến giữa tháng 9 năm 2017, khi đó hồ được xả nước mới tiến hành khắc phục những sự cố.
Nhưng vừa thời gian qua thì đối với những hệ thống kênh nhánh thì chưa đầu tư xây dựng.
Cho nên thì nó chưa phát huy hết cái công suất.
Thì trong cái thời gian qua thì chỗ Ủy ban tỉnh cũng có chỉ đạo Sở Kế hoạch.
Huyện Sơn Hòa, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam và Sở Nông nghiệp.
Thì phối hợp với chỗ công ty Casaber để mà kêu gọi cái đầu tư.
Cái hệ thống kênh nhánh này.
Thì cái bước đầu tiên thì hiện giờ là chỗ Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Là xin thay đổi cái nhiệm vụ tưới.
Đối với cái 700 hecta lúa này chuyển qua tưới cho 700 hecta lúa mía.
Sau đó thì hiện giờ là Sở Nông nghiệp đang trình cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Để mà xin cái thay đổi cái nhiệm vụ tưới này.
Sau khi đưa vào khai thác, hồ chứa nước Suối Vực cũng đã bộc lộ một số bất cập khác.
Như chưa trang bị hệ thống máy phát điện.
Dự phòng, nhà quản lý nằm quá xa công trình và trên đập có hai đường dân sinh.
Nên công tác quản lý hồ là hết sức khó khăn.
Ngoài ra, hồ chỉ thi công kênh chính, còn hệ thống kênh nhánh chưa đầu tư.
Nên sau gần 2 năm hoạt động mới chỉ tưới được cho gần 40 hectare cây trồng.
Chủ yếu là cây mía, trong khi hồ sơ thiết kế năng lực tưới của hồ là 700 hecta lúa và 90 hecta mía.